Phát hiện, ngăn chặn, xử lý hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả. Trong đó, Ban chỉ đạo của Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc tổ chức đấu tranh triệt phá các tổ chức, đường dây, đối tượng phạm tội trong lĩnh vực thương mại điện tử, kinh doanh đa cấp trái phép, giao dịch ngoại hối trái phép. Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định với sự nỗ lực, trách nhiệm rất cao của các cơ quan chuyên trách cùng sự phối hợp của các bộ ngành địa phương.
Năm 2023, tình hình tội phạm đã được kiểm soát, Bộ Công an nhận diện rõ những nguyên nhân dẫn đến tội phạm, đã có những báo cáo đề xuất với chính phủ, các ban bộ ngành chức năng triển khai chỉ đạo xử lý. Như tháng 4 năm 2023, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã cho kiểm tra thì thấy rằng cái việc mà chúng ta thực hiện chỉ thị 38 36 của Bộ Chính trị.
Trước tình hình tội phạm lợi dụng sim rác, những tài khoản trên mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông chú ý giải quyết hiệu quả liên quan đến tội phạm tín dụng đen.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Ngân hàng Nhà nước Việt Nam phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành triển khai hiệu quả những chính sách cho vay với những người thiết yếu, cho vay phục vụ tiêu dùng.
Đề cập đến hàng chục nghìn cặp mâu thuẫn hiện nay đang tồn tại ở cấp cơ sở, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Bộ Tư pháp quan tâm giải quyết bởi đây là nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến những vụ án.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, từ ngày 1 tháng 7, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có hiệu lực, đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp huy động lực lượng, tổ chức xã hội phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, Triển khai mà cái này chủ yếu là để chúng ta tháo gỡ những cái mâu thuẫn, những cái bất cập trong cái cuối cùng ấy là chúng ta chuẩn bị vào cái Tết Nguyên đán thì quy luật hoạt động của tội phạm và đặc biệt là năm nay. triển khai hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Phát biểu kết luận hội nghị, nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2024, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị các thành viên Ban Chỉ đạo 138 Chính phủ và Ban Chỉ đạo 389 quốc gia các bộ ngành địa phương tập trung tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, đặc biệt trong công tác phối hợp giữa các bộ ngành trung ương và các địa phương, đẩy mạnh công tác phòng ngừa, kết hợp tuyên truyền để hạn chế việc lợi dụng lôi kéo tham gia vào vi phạm pháp luật, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số, đặc biệt là đề án 06 của Chính phủ để nâng cao.
Công tác phòng chống tội phạm, chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, điều tra kịp thời, ngăn chặn những sai phạm.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai nhiệm vụ năm 2024 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh.
Dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, các thành viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh, đại diện lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Năm 2023, Ủy ban Quốc phòng và An ninh đã chủ động tích cực phát huy tinh thần đoàn kết, khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn theo đúng chương trình kế hoạch đề ra.
Thực hiện hiệu quả công tác lập pháp và công tác giám sát và nhiều lĩnh vực công tác khác.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận đánh giá về một số kết quả công tác, về các mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ trong năm 2024.
Trong đó nhấn mạnh cần thực hiện tốt hơn nữa công tác đánh giá, dự báo tình hình, xác định những đặc điểm cụ thể tác động tới công tác lập pháp của lĩnh vực đặc thù là quốc phòng an ninh.
Từ đó tham mưu thẩm định, giám sát theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó có phương pháp triển khai công việc một cách bao quát khoa học cụ thể với tinh thần lập pháp chủ động, giám sát hiệu quả và quyết định nhanh, chính xác những vấn đề quan trọng.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ bày tỏ thống nhất cao với nội dung báo cáo trung tâm, những kết quả thành tích mà Ủy ban Quốc phòng và An ninh đạt được, cũng như những phương hướng công tác mà Ủy ban đề ra.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn Ủy ban Quốc phòng An ninh đã luôn phối hợp đồng hành, chia sẻ với lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua, mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp giúp đỡ hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Còn vào sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết năm 2023 và triển khai chương trình công tác hồ sơ nghiệp vụ Công an Nhân dân năm 2024.
Dự hội nghị có đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ thuộc bộ.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương, chúc mừng những nỗ lực, kết quả, thành tích mà lực lượng hồ sơ nghiệp vụ Công an Nhân dân đã đạt được trong năm 2023, khẳng định.

Công tác hồ sơ nghiệp vụ. Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao cờ thi đua của Bộ Công an và bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an tặng các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Sáng nay, truyền hình Công an Nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai chương trình công tác năm 2024.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tá Nguyễn Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân chủ trì hội nghị.
Với tinh thần nỗ lực vượt khó, đoàn kết sáng tạo, năm 2023, Truyền hình Công an Nhân dân đã hoàn thành tốt các chỉ tiêu yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Có nhiều đổi mới trong việc thông tin tuyên truyền sâu đậm kịp thời những chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an về nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân và các vấn đề được dư luận quan tâm.
Đặc biệt là tuyên truyền việc triển khai nghị quyết 12, đề án 06 CP và các dự án luật do Bộ Công an soạn thảo, tăng cường số lượng, nâng cao chất lượng các tác phẩm tuyên truyền đấu tranh phản bác các thông tin quan điểm sai trái thù địch và gương người tốt việc tốt, các điển hình tiên tiến trong đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng chống thiên tai, dịch bệnh, bão lũ, góp phần định hướng dư luận, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, nâng cao vị thế, xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà truyền hình Công an Nhân dân đã đạt được trong năm vừa qua, đặc biệt là những giải thưởng cao tại các giải báo chí và liên hoan truyền hình. Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, truyền hình Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới, đa dạng hóa hình thức thể hiện các tác phẩm phù hợp với xu hướng phát triển của xã hội và nâng cao chất lượng cán bộ, đáp ứng yêu cầu hiện đại hóa trong sản xuất chương trình truyền hình hiện nay.
Chú trọng công tác kỷ luật, kỷ cương, xây dựng truyền hình Công an Nhân dân đoàn kết vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng cháy chữa cháy năm 2023.
Sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới, triển khai nhiệm vụ công tác năm.
2024. Năm 2023, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã có sự phát triển và lan tỏa rộng khắp.
Lực lượng công an các cấp và các cơ quan ban ngành địa phương đã có sự gắn kết phối hợp hiệu quả.
Quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác các hành vi vi phạm pháp luật, phòng ngừa ngăn chặn tà đạo, đạo lạ, tội phạm và tệ nạn xã hội.
Từ đó tội phạm về trật tự xã hội giảm 8,4% so với năm 2022.
Nhiều kết quả công tác vượt chỉ tiêu Quốc hội giao như tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt 97%, tỷ lệ khám phá án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt 99%, tỷ lệ giải quyết tố giác tin báo tội phạm đạt 90,9%.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục đạt những kết quả tích cực.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao bằng khen của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy năm 2023.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Và ngày hôm nay 17 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục phiên tòa sơ thẩm.
Đối với 100 bị cáo trong nhóm khủng bố tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk công bố bản cáo trạng truy tố các bị cáo.
Cũng như tội danh, điều khoản của Bộ luật Hình sự áp dụng đối với các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã tiến hành phần xét hỏi để làm rõ hành vi phạm tội từng đối tượng.
Tại phần xét hỏi, các bị cáo đều đồng ý với bản cáo.
Trạng mà đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã công bố.
Khai nhận tại phiên tòa, phần lớn các bị cáo thừa nhận do thiếu hiểu biết nên bị Imuplo.
Và nhóm phản động lưu vong ở Mỹ dùng nhiều thủ đoạn lôi kéo, dụ dỗ, đe dọa, buộc tham gia hoạt động khủng bố phá hoại.
Quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, bày tỏ ăn năn hối cải.
Xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với Lê Văn Kỳ là nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên.
Và 6 đồng phạm là cán bộ phòng tài nguyên và môi trường và văn phòng đăng ký đất đai.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Kết quả điều tra xác định, từ năm 2019 đến năm 2022.
Bị can Lê Văn Kỳ với vai trò là Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Chỉ đạo phòng tài nguyên và môi trường, chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Thực hiện việc công nhận quyền sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định.
Các bị can còn lại đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Yên ký các tờ trình đề nghị công nhận quyền sử dụng đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, chuyển mục đích sử dụng đất trái pháp luật gần 42 tỷ đồng.
Ngoài vụ án trên, trước đó từ tháng 5 đến tháng 11 năm hai nghìn.
Các bị can là Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Duy Thành đã bị truy tố xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ do có sai phạm liên quan tới việc chuyển mục đích sử dụng đất trúng đấu giá.
Thuê đất trả tiền một lần sang giao đất có thu tiền sử dụng đất đối với hai khu đất thương mại dịch vụ.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, ban chuyên án đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng.
Gồm Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà đều trú tại huyện Kỳ Sơn vì hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại.
Gồm 51 viên.
Hồng phiến, 3 kg ma túy đá và 3 kg ketamin.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Sông Bá Tòng và Sông Bá Đà.
Để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, tỉnh An Giang là tỉnh có đường biên giới dài tiếp giáp với nước Campuchia.
Và cũng là địa bàn mà các đối tượng nhắm đến để tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Để lừa được người dân trong nước với chiêu thức việc nhẹ lương cao.
Thậm chí để bắt cóc.
Tống tiền gia đình, các đối tượng phạm tội đã lợi dụng và câu móc với đường dây.
Đưa người ở khu vực biên giới để dẫn dụ đưa các nạn nhân sang Campuchia.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Người dân sống dọc theo tuyến biên giới của huyện đầu nguồn An Phú, tỉnh An Giang.
Không còn xa lạ với hình ảnh như thế này.
Những người dắt díu nhau trốn chạy, bơi qua sông, tìm về đất mẹ.
Bỏ lại sau lưng giấc mộng đổi đời nơi xứ người.
Thế nhưng không phải ai cũng đủ may mắn để trở về.
Xác định là địa bàn biên giới tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Thời gian qua, Ban Giám đốc Công an tỉnh An Giang đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường phối hợp các lực lượng có liên quan triển khai đồng bộ quyết liệt.
Các biện pháp công tác nhằm phòng ngừa, đấu tranh, xử lý có hiệu quả.
Tình trạng người Việt Nam xuất cảnh trái phép và các loại tội phạm trên tuyến biên giới.
Thì trong năm 2023 thì đã phát hiện và xử lý theo quy định là 169 vụ.
Và 256 trường hợp xuất nhập cảnh trái phép và bắt giữ một vụ.
Một đối tượng về hành vi vận chuyển tiền tệ trái phép qua biên giới.
Đặc biệt, đã khám phá nhanh một vụ 5 công dân Việt Nam bị lừa sang Campuchia.
Bị đánh đập đòi tiền chuộc, thì trong đó 4 công dân thì đã trốn thoát.
Và nhập cảnh trái phép về Việt Nam và một người thì bị bắt giữ.
Sau đó là bị đánh đập đến chết.
Đồng thời đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ xác lập chuyên án.
Để đấu tranh với các hành vi đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Cụ thể vào khoảng 13 h 40 phút ngày 1 tháng 1 năm 2024, các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh An Giang phối hợp công an huyện An Phú trên đường tuần tra.
Khi đến khu vực chùa Cây Cóc thuộc xã Khánh An, phát hiện bắt quả tang.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Sàng và Tô Văn Tây đang tổ chức đưa một người phụ nữ.
Chú tỉnh Kiên Giang sang Campuchia trái phép.
Sau khi biết Sàng và Tây bị bắt, đối tượng Đặng Văn Trường, trú tại địa phương.
Chủ động đến cơ quan công an xin đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan chức năng cho biết đây là đường dây đưa người qua lại Việt Nam.
Và Campuchia trái phép, hoạt động trong thời gian dài, có sự cấu kết.
Của các đối tượng ở Việt Nam và các đối tượng ở Campuchia hình thành đường dây.
Đưa người khép kín, có nhiều thủ đoạn tinh vi và phân công cụ thể vai trò cho từng đối tượng.
Gây mất an ninh trật tự khu vực biên giới.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra mở rộng.
Đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác trước khi sang Campuchia.
Lao động thì hãy tìm hiểu kỹ, đừng vội tin vào những lời quảng cáo.
Những lời mời chào hấp dẫn của các đối tượng, nhất là ở trên không gian mạng.
Rất mong bà con khi phát hiện các đối tượng đưa người trái phép.
Hãy tích cực cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng để kịp thời điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời góp phần ngăn chặn các hệ quả xấu mà có thể xảy ra.
Để phòng ngừa hiệu quả những vụ việc xuất cảnh trái phép.
Chính quyền các ban ngành đoàn thể cùng song hành với lực lượng chức năng.
Thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức bảo vệ mình.
Tránh những mối hiểm họa khôn lường mang tên giấc mộng đổi đời.
Từ bên kia biên giới.